Thực hiện đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết.
Các đơn vị nghiệp vụ công an các huyện, thành phố Cà Mau thuộc công an tỉnh Cà Mau đã đồng loạt ra quân.
Qua đó phát hiện và ngăn chặn kịp thời tình trạng thanh thiếu niên ra đường có mang theo hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Hầu hết các đối tượng có liên quan trong các vụ việc đều có tuổi đời còn khá trẻ.
Xuất phát từ những mâu thuẫn trong sinh hoạt hay trên mạng xã hội.
Những thanh thiếu niên này còn rất trẻ, trong đó có em chỉ chưa đầy 16 tuổi.
Đã bị công an thành phố Cà Mau mời về làm việc vào tối ngày 5 tháng 1 do có hành vi tụ tập.
Sử dụng hung khí, sử dụng nhiều chai thủy tinh bên trong có chứa xăng để đánh nhau.
Trước đó vào tối ngày 4 tháng 1, cũng hai nhóm thanh thiếu niên trên chuẩn bị đánh nhau tại khu dân cư Minh Thắng.
Thuộc khóm 3 phường 9 thành phố Cà Mau, nhưng phát hiện thấy công an phường 9 đi tuần nên bỏ chạy.
Lực lượng công an thu giữ hai cây dao và một cây chĩa tự chế.

Chặn hai nhóm đối tượng đang chuẩn bị đánh nhau tại khóm 3 phường 6 thành phố Cà Mau.
Khi phát hiện lực lượng công an, cả hai nhóm tháo chạy theo nhiều hướng.
Cơ quan công an tạm giữ 4 đối tượng.
Theo khai nhận ban đầu, nguyên nhân dẫn đến xung đột giữa hai nhóm là do mâu thuẫn cá nhân.
Trong thời gian cao điểm bảo vệ Tết Nguyên đán và Tết Dương lịch.
Chúng tôi đã ngăn chặn 4 vụ sử dụng hung khí chém nhau.
Những đối tượng này là những đối tượng thanh thiếu niên thường đi chơi vào ban đêm.
Chúng tôi đã ngăn chặn kịp thời và bắt giữ những đối tượng chuẩn bị là gây rối mất trật tự công cộng.
Bắt đầu từ ngày 15 tháng 12 năm 2022, lực lượng công an toàn tỉnh Cà Mau đã thực hiện nghiêm đợt cao điểm.
Gia quân tấn công chấn áp các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Các tổ công tác từ tỉnh đến xã luôn luân phiên tuần tra canh gác 24 trên 24 giờ tại tất cả các tuyến đường.
Qua đó kịp thời phát hiện hàng chục trường hợp các đối tượng tham gia giao thông mang theo hung khí, kịp thời ngăn chặn không để xảy ra vụ việc nghiêm trọng.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý ngay các cái trường hợp mà có dấu hiệu tụ tập gây thương tích. Thứ hai nữa thì thông qua công tác quản lý các cái nhóm đối tượng thì xác định những cái đối tượng cầm đầu giữ vai trò là chỉ đạo điều hành trong các nhóm để chúng ta tiến hành mời, gọi hỏi răn đe giáo dục, không để đối tượng hoạt động manh động.
Chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết.
Thời gian này, cùng với toàn lực lượng, Công an tỉnh Cà Mau quyết tâm không để xảy ra các vụ việc phức tạp, nghiêm trọng.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp mang theo hung khí bên người hay sử dụng hung khí nguy hiểm để đánh nhau.
Góp phần mang đến một mùa xuân yên bình và hạnh phúc.
Tết năm nay, ngoài các tay máy đường phố chụp ảnh mưu sinh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì những thợ chụp ảnh từ các tỉnh miền Tây đổ về cũng rất đông.
Lên đến hàng trăm người. Họ sẽ đến các điểm lễ hội vui chơi trên khắp thành phố trong suốt dịp Tết để phục vụ và mưu sinh.
Tuy nhiên, với xu hướng ngày càng phát triển.
Thì cuộc sống của những người thợ ảnh lớn tuổi này sẽ càng trở nên khó khăn hơn bao giờ hết.
Vì dù số lượng người đi chơi Tết có nhiều hơn nữa.
Nhưng số người đồng ý cho các phó nháy chụp ảnh sẽ ngày càng ít dần.
Thậm chí có những tay máy cả ngày không chụp nổi một vài tấm ảnh.